Phố Yangon, Myanmar. 50 năm ASEAN hướng tới cộng đồng thịnh vượng.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị ghé thăm thành phố Putrajaya, thiên đường du lịch của Malaysia.
Những ngày này, các nước Đông Nam Á và nhiều nơi trên thế giới đang tràn ngập không khí tưng bừng chúc mừng năm mới Đinh Dậu.
Tại Singapore, trên khắp các đường phố ở đảo quốc Sư Tử, đặc biệt ở khu vực Chinatown, đều được trang hoàng rực rỡ trong không khí đón Tết Nguyên đán 2000.
Nằm ở phía nam của Singapore, gần với vịnh Marina, khu phố Chinatown những ngày này vô cùng nhộn nhịp.
Các cửa hàng bán đồ trang trí Tết như lồng đèn, hoa và câu đối Tết lúc nào cũng tấp nập khách ra vào.
Ai cũng tranh thủ lựa chọn món đồ ưng ý để về trang trí trong nhà, chuẩn bị đón Tết Nguyên đán.
Trước đó, lễ hội đón Tết Nguyên đán cổ truyền kéo dài hơn một tháng của người dân Singapore đã chính thức khai mạc tối ngày 7 tháng 1.
Hơn 5.500 đèn lồng với hình hoa mẫu đơn, hoa anh đào, các quả trứng gà và hình các chú gà, biểu tượng của năm mới 2017.
Khiến cho khu phố Chinatown trở nên lung linh, sống động và thu hút khách tham quan.
Bộ trưởng Quốc phòng Philippines Delfin Lorenzana vừa nhận định rằng các cường quốc bên ngoài khu vực ASEAN.
Không nên sử dụng khu vực Đông Nam Á để đối đầu, đồng thời bày tỏ mong muốn ASEAN duy trì sự đoàn kết.
Và thiết lập một cơ chế.
Nhằm giải quyết các tranh chấp ở Biển Đông. Liên quan đến vấn đề Biển Đông, Bộ trưởng Lorenzana cho biết.
ASEAN đang hoàn tất Bộ Quy tắc ứng xử ở Biển Đông COC với mong muốn tất cả các bên sẽ theo đuổi tiến trình ngoại giao.
Và pháp lý trong việc giải quyết các tranh chấp.
Ông hy vọng COC sẽ tạo ra khuôn khổ cho các giải pháp lâu dài đối với các tranh chấp ở vùng biển này.
Philippines là chủ tịch luân phiên của ASEAN trong năm 2017 và sẽ là nước đăng cai tổ chức các hội nghị thường niên của ASEAN trong năm nay.
Theo số liệu công bố mới đây, Philippines là quốc gia có tốc độ tăng trưởng kinh tế cao nhất khu vực châu Á.
Trong năm 2016, dù còn nhiều quan ngại về việc điều hành đất nước của Tổng thống Rodrigo Duterte.
Chính phủ Philippines cho biết nền kinh tế nước này trong năm 2016 đã tăng trưởng 6,8%, cao hơn so với mức tăng trưởng 5,9% của năm 2015.
Trong đó hàng tỷ đô la Mỹ vốn đầu tư từ Trung Quốc.
Và sự mở đầu của thời Hoàng Kim đầu.
Tư vào cơ sở hạ tầng là động lực chính thúc đẩy tăng trưởng kinh tế.
Tổng thống Duterte đã trở thành một trong những lãnh đạo gây nhiều tranh cãi nhất thế giới kể từ khi lên nắm quyền điều hành hồi giữa năm 2016.
Khi tuyên chiến với tệ nạn ma túy và nhiều lần đe dọa sẽ áp đặt tình trạng thiết quân luật.
Ông cũng đã rút dần mối quan hệ đồng minh kéo dài nhiều thập kỷ qua với Mỹ và tìm kiếm các mối quan hệ gần gũi hơn với Trung Quốc và Nga.
Tuy nhiên, kinh tế Philippines vẫn tăng trưởng khoảng 6,6% trong quý cuối cùng của năm 2016. Chính phủ Philippines đã.
Thông báo sẽ tăng gấp đôi đầu tư vào cơ sở hạ tầng từ 17 tỷ đô la Mỹ trong năm 2017 lên mức 36,8 tỷ đô la Mỹ vào năm 2022.
Với việc nước này tìm kiếm nguồn tài chính cho các dự án từ Trung Quốc và Nhật Bản thay vì Mỹ.
Philippines cũng dự kiến sẽ mở ra thị trường xuất khẩu mới tại Trung Quốc và Nga, cũng như sẵn sàng đón một lượng lớn du khách từ các nước này.
Tình hình giao thông tại Yangon, Myanmar đang dần xấu đi khi lượng ô.
Tham gia lưu thông ngày càng tăng cao, trong khi phương tiện công cộng chưa thể đáp ứng đầy đủ nhu cầu của người dân.
Tại trường dạy lái xe này, số lượng người đăng ký mỗi năm lại tăng gấp đôi kể từ năm 2010 lên mức 10.000 người hồi năm 2016.
Trước đây chuyện tắc đường ở thủ đô Yangon là hiếm thấy.
Nhưng giờ đây, khi người dân có thể dễ dàng sở hữu một chiếc xe hơi thì cuộc chiến tranh giành khoảng trống trên đường phố thực sự đang diễn ra.
Hệ thống giao thông công cộng của Yangon thì đã cũ và lạc hậu.
Một nửa trong số đó đã được sử dụng trên 20 năm.
Trước áp lực của giao thông, chính phủ Myanmar đã nỗ lực cải thiện hệ thống phương tiện công cộng.
Dịch vụ xe buýt được ra mắt hôm 16 tháng 1 với mục tiêu giảm tải cho giao thông đô thị cũng như tiết kiệm thời gian cho người dân.
Hệ thống này được kỳ vọng sẽ xóa đi những hình ảnh xấu của phương tiện công cộng trước đây.
Tuy nhiên, chỉ một nỗ lực đơn lẻ này có lẽ chưa đủ giải quyết vấn đề giao thông đô thị của Yangon.
Theo một báo cáo của Diễn đàn Kinh tế Thế giới năm 2016, đường xá của Myanmar xếp thứ 134 trong số 144 nước về chất lượng.
Thấp hơn hẳn quốc gia láng giềng Campuchia đứng thứ 93 và Việt Nam thứ 104.
Năm 2017 ghi dấu mốc quan trọng kỷ niệm một năm hình thành cộng đồng ASEAN, 10 năm ký hiến chương ASEAN và 50 năm thành lập ASEAN.
Cộng đồng ASEAN đang vận hành trên nền tảng hội nhập toàn diện.
Chính trị, an ninh, kinh tế và văn hóa xã hội, ngày càng gắn kết chặt chẽ với sự đan xen hài hòa về lợi ích giữa các quốc gia thành viên và khu vực.
Tuy nhiên, trong bối cảnh tình hình thế giới và khu vực có nhiều diễn biến phức tạp.
Đang đặt ra thách thức cho sự đoàn kết, thống nhất, vai trò trung tâm của ASEAN.
Đồng thời đòi hỏi ASEAN tăng cường sức sống mới cho giai đoạn phát triển cộng đồng.
Được thành lập từ năm 1967 tại Bangkok, Thái Lan với 5 thành viên sáng lập ban đầu.
Đến nay, ASEAN đã lớn mạnh về nhiều mặt với sự đóng góp của 10 quốc gia thành viên gồm Brunei, Indonesia, Lào, Malaysia, Myanmar, Philippines, Singapore, Thái Lan và Việt Nam.
Sau 5 thập kỷ phát triển, ASEAN đã chuyển hóa căn bản về chất và chính thức trở thành cộng đồng chung vào ngày 31 tháng 12 năm 2000.
Đến nay, sau một năm hình thành cộng đồng, công tác triển khai kế hoạch trên ba trụ cột chính là chính trị.
An ninh, kinh tế và văn hóa xã hội đã đạt được nhiều tiến triển tích cực.
Về an ninh chính trị, từng bước hoàn thiện các mục tiêu nằm trong kế hoạch tổng thể.
Xây dựng cộng đồng an ninh chính trị, trong đó có việc triển khai các việc thúc đẩy các hợp tác nhạy cảm và phức tạp.
Như an ninh biển, tự do hàng hải, phòng chống khủng bố và các loại tội phạm.
Cộng đồng ASEAN tiếp tục thu hút được sự quan tâm và ủng hộ của cộng đồng quốc tế.
Có thêm 4 nước ngoài khu vực tham gia Hiệp ước hữu nghị và hợp tác.
Có thêm hai đối tác tham gia vào quan hệ đối tác trong từng lĩnh vực.
Về văn hóa xã hội, những mục tiêu liên quan đến cuộc sống người dân đã và đang được ASEAN chú trọng thực hiện.
Điển hình là các kế hoạch, dự án, biện pháp quan trọng về phát triển chủ thể doanh nghiệp trẻ.
Và việc làm cho thanh niên, đẩy mạnh an sinh xã hội, xóa bỏ bạo lực đối với phụ nữ trẻ em.
Tăng cường hợp tác quản lý thiên tai ở từng quốc gia.
Và khu vực.
Đáng chú ý là so với cái giai đoạn trước ấy, thì trong một năm qua cái công tác triển khai của ASEAN.
Thì được làm, tôi cho là làm tốt hơn và bài bản hơn.
Thông qua cái việc phân công, phân nhiệm cụ thể cùng với việc xác lập cái hệ thống theo dõi, đánh giá.
Rồi kiến nghị xử lý khi có vấn đề nó đã có cái cải thiện.
Trong bối cảnh nền kinh tế phục hồi chậm chạp.
Thì kinh tế ASEAN vẫn trên đà.
Tăng trưởng khoảng 5%, cao gần gấp đôi so với mức tăng trưởng trung bình của thế giới.
Sự hình thành cộng đồng ASEAN đã đưa ASEAN thành một tổng thể thống nhất.
Và là nền kinh tế lớn thứ ba châu Á và lớn thứ bảy trên thế giới hiện nay.
Được kỳ vọng sẽ vươn lên là nền kinh tế thứ tư thế giới vào năm 2020.
Sự kiện hình thành cộng đồng ASEAN đã đưa ASEAN trở thành một thực thể thống nhất.
Là nền kinh tế thứ ba châu Á và thứ bảy thế giới hiện nay.
Được kỳ vọng là sẽ vươn lên thành nền kinh tế thứ tư thế giới vào năm 2030.
Trong năm 2016, ASEAN đã xây dựng được hai kế hoạch quan trọng.
Đó là tổng thể kết nối ASEAN 2025 và kế hoạch sáng kiến công tác liên kết ASEAN giai đoạn 3.
Để các nước ASEAN bắt tay và triển khai kế hoạch từ nay đến năm 2025.
Quan hệ ASEAN trong năm 2016 tiếp tục đạt được nhiều kết quả với các đối thoại.
Ngoài các hội nghị định kỳ đáng chú ý năm 2000.
ASEAN đã họp cấp cao đặc biệt với Mỹ, cấp cao kỷ niệm với Nga, Trung Quốc.
Trong đó đã thông qua những tuyên bố kế hoạch quan trọng định hướng cho công tác thời gian tới.
ASEAN đang trao đổi để tìm ra những cái giải pháp.
Trong đó có cái việc cải tiến cái thể thức rồi phương thức hoạt động, nâng cao năng lực bộ máy.
Đồng thời là tạo ra một cái cơ chế liên kết nội khối nó thông.
Thoáng hơn thông qua những cái biện pháp như là thuận lợi hóa thương mại.
Đầu tư, lao động, giao thông kết nối, vân vân.
Mặc dù đạt được nhiều kết quả quan trọng.
Nhưng so với yêu cầu của một cộng đồng và trong giai đoạn phát triển mới.
ASEAN vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Các nước thành viên ASEAN còn có nhiều khác biệt.
Nhất là về trình độ phát triển, khiến việc đạt đồng thuận nhiều lúc gặp khó khăn.
Sự thống nhất trong đa dạng khi không dựa trên sự đồng đều và mang tính bổ trợ.
Mà chủ yếu dựa trên các.
Nỗ lực tìm kiếm những điểm chung của các lợi ích quốc gia khác nhau.
Thì sự đoàn kết và hợp tác của ASEAN rất khó chặt chẽ và luôn bị thách thức.

thì sự thống nhất trong đa dạng khi không dựa trên sự đồng đều và luôn bị thách thức
Như vậy, hơn bao giờ hết, việc ASEAN duy trì đoàn kết, phát huy vai trò trung tâm.
Có ý nghĩa hết sức quan trọng để nâng cao vị thế của ASEAN.
Đồng thời đóng góp cho việc duy trì hòa bình, an ninh và phát triển.
Trong bức tranh toàn cảnh thế giới vẫn còn gam màu xám.
Cộng đồng ASEAN đang nổi lên như một điểm sáng.
Khẳng định giá trị trường tồn, hợp tác đối thoại và hội nhập.
Những thành công nói trên không chỉ chứng minh cho sự đúng đắn của con đường ASEAN đã theo đuổi.
Suốt nửa thế kỷ qua.
Mà còn củng cố quyết tâm của các nước ASEAN thông qua để định hình.
Một tương lai tươi sáng hơn cho 10 quốc gia thành viên.
Trong phần điểm đến tuần này, mời quý vị và các bạn cùng đến thăm thành phố Putrajaya.
Được mệnh danh là một thiên đường du lịch của Malaysia.
Putrajaya nằm cách thủ đô Kuala Lumpur 25 km.
Được xây dựng theo mô hình một thành phố thông minh.
Với tỷ lệ các công trình nhà cửa xây dựng chỉ chiếm 25.
Còn lại là đường xá, công viên, khu thể thao và vườn thiên nhiên.
Đến với Putrajaya, bạn sẽ ngỡ ngàng trước một thành phố hiện đại bậc nhất.
Kết hợp với màu xanh tươi mát của thiên nhiên.
Putrajaya, thủ đô hành chính mới của chính phủ liên bang Malaysia.
Là thành phố được quy hoạch nhân tạo và được thành lập năm 1995 tại Malaysia.
Tọa lạc khoảng 30 km về phía nam của Kuala Lumpur.
Nằm giữa trung tâm thành phố và sân bay quốc tế Kuala Lumpur.
Giáp danh với thung lũng Silicon của Malaysia.
Ý tưởng xây dựng một thành phố mới hiện đại thay thế cho thủ đô Kuala Lumpur.
Được nhen nhúm vào cuối những năm một nghìn chín.
Nơi đây được đặt tên là Putrajaya để tưởng nhớ vị thủ tướng Malaysia đầu tiên.
Đã có nhiều đóng góp cho sự phát triển của đất nước.
Các chuyên gia quy hoạch đã biến Putrajaya thành một thành phố.
Nơi mà công nghệ thông tin cùng tồn tại song song với những vườn cây tươi tốt.
Dọc theo đại lộ.
Putra, trục xương sống của thành phố.
Hai bên là những tòa dinh thự, công sở khổng lồ.
Nhưng không ngột ngạt vì được phủ xanh bóng cây, hoa lá.
Người Malaysia tự hào gọi Putrajaya là thành phố thông minh.
Mọi công trình hành chính, trường học, bệnh viện, rạp chiếu phim, công viên.
Ở Putrajaya đều gắn với từ thông minh và được quản lý bằng các ứng dụng tin học tiên tiến nhất.
Mỗi cư dân của thành phố được cấp một chiếc thẻ từ ghi rõ mọi thông tin cá nhân.
Thông tin công việc, tài chính, thanh toán.
Là một thành phố trẻ nhất của Malaysia nên đường phố Putrajaya rất thông thoáng.
Và môi trường thì trong lành.
Gần 40% diện tích của thành phố này được dành cho cây xanh, bóng mát.
Nên du khách luôn có cảm giác như mình đang ở trong rừng.
Putrajaya không hướng đến mục tiêu là trở thành một siêu đô thị.
Mà dự kiến chỉ có khoảng 300.000 dân.
Hồ Putrajaya là một hồ nước nhân tạo chảy quanh thành phố.
Và được ví như trái tim của Putrajaya.
Hồ rộng 650 ha được làm với mục đích điều hòa không khí trong thành phố.
Có tất cả 9 cây cầu dây văng vắt ngang qua con sông đào Pucha với nhiều kiểu dáng.
Thánh đường Hồi giáo Putra là một trong những điểm nhấn kiến trúc đặc sắc của Putrajaya.
Nằm soi bóng bên hồ Putra, được hoàn thành vào năm 1900.
Đây là một trong các thánh đường Hồi giáo hiện đại nhất thế giới.
Công trình là sự kết hợp hoàn hảo giữa kiến trúc Hồi giáo truyền thống và hiện đại.
Được xây dựng bằng đá granite có sắc hồng.
Với những điều đặc biệt của mình, Putrajaya sẽ khiến du khách không thể không tới thăm thành phố này dù chỉ ít phút.
Với Putrajaya chỉ vỏn vẹn ở mốc 20 năm hiện diện.
Nhưng những dấu ấn của Putrajaya ghi lại trong hành trình phát triển của Malaysia nói riêng.
Và ở châu Á nói chung, thật khiến cư dân thế giới phải ngưỡng mộ.
Những hình ảnh vừa rồi đã khép lại chương trình Kết nối ASEAN tuần này của chúng tôi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại quý vị và các bạn vào chương trình tuần sau.